Thưa quý vị, thông tin về vụ sạt lở ở Ba Vì, Hà Nội vào đêm ngày hôm kia khiến ba cháu nhỏ thiệt mạng thực sự hết sức đau xót.
Ngay trong ngày hôm qua, thành phố Hà Nội đã yêu cầu các cơ quan đơn vị tiếp tục làm rõ nguyên nhân gây ra sự việc.
Qua vụ việc đau lòng này, cộng đồng mạng mong muốn các cơ quan chức năng cần khẩn trương gia cố các vị trí có nguy cơ sạt lở.
Đồng thời tiến hành rà soát, thanh kiểm tra đối với các khu vui chơi tự phát trên địa bàn để đảm bảo an toàn.
Những hình ảnh này đã trở thành nỗi ám ảnh đối với người dân thôn 6, xã Ba Trại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Do mưa lớn, một bức tường dài khoảng 20 mét đã đổ sập xuống một ngôi nhà, khiến ba cháu bé tử vong.
Một tai nạn thật thương tâm khi thiên tai thật ác nghiệt.
Cộng đồng mạng xót thương và gửi lời chia buồn đến gia đình các nạn nhân xấu số.
Trời ơi, thương tâm quá, A Di Đà Phật, quá đau lòng.
Cầu trời Phật phù hộ cho các con được an nghỉ.
Xin chia buồn cùng gia đình các con.
Trời ơi năm nay hết nắng nóng, rồi đến mùa mưa lũ sẽ lại càng khắc nghiệt hơn.
Quá thương tâm, xin chia buồn với gia đình nạn nhân.
Giá như cuộc sống này làm lại một cái giá như.
Không có gì đau buồn hơn, thật là tội nghiệp khi các bé đang chơi vui thì tử vong như vậy.
Siêu thoát các con nhé.
Thương các con quá, tai bay vạ gió không lường trước được.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là mưa lớn.
Lượng nước dồn về phần tường nhà, không có rãnh thoát nước phía ta luy dương, dẫn đến việc tường nhà đổ vào phía trong khu vực các cháu đang vui chơi, gây tử vong.
Theo các cơ quan chức năng, khu vực tường đổ là tường ngăn xây gạch dày 22 cm, không có trụ dầm chịu lực.
Qua sự việc đau lòng, cư dân mạng mong muốn các cơ quan chức năng cần nhanh chóng rà soát khẩn trương các vị trí có nguy cơ sạt lở để có biện pháp gia cố, phòng ngừa, tránh xảy ra tình trạng tương tự gây thiệt hại về người và tài sản.
Tôi hy vọng đừng để mất bò mới lo làm chuồng. Thiên tai không nói trước được điều gì. Hãy nên phòng ngừa là trên hết.
Sự việc đau lòng quá, các con còn đang ngây thơ hồn nhiên trong vòng tay hạnh phúc của bố mẹ.
Trời nắng nóng lâu ngày thì cần phải rất đề phòng với những cơn mưa lớn đầu mùa, vì lúc này đất còn xốp nên nước ngấm vào các khe, rãnh nứt gây nhão và sụt lún.
Qua sự việc, được biết ngôi nhà xảy ra tai nạn có mở khu vui chơi, nhưng là mở tự phát.
Không có giấy phép kinh doanh.
Theo pháp luật hiện hành, để mở khu vui chơi cho trẻ em phải có giấy phép kinh doanh và đảm bảo đủ điều kiện đối với tất cả các dịch vụ liên quan.
Cư dân mạng cho rằng, việc tồn tại các khu vui chơi như thế này rõ ràng có trách nhiệm của chính quyền địa phương và mong muốn một cuộc tổng rà soát, thanh kiểm tra rõ ràng các khu vui chơi tự phát hiện nay để đảm bảo an toàn cho trẻ nhỏ.
Tôi thấy kiểu khu vui chơi này không phải là ít, mọc lên rất nhiều.
Sở vật chất cũng như trang thiết bị thì chưa biết có đảm bảo hay không.
Các cơ quan chức năng nên rà soát kỹ lưỡng để đảm bảo an toàn.
Để các khu vui chơi tự phát mọc lên, đứng nói chính quyền địa phương không biết.
Đây là sự tắc trách trong quản lý.
Tôi mong qua bài học đau xót này, cần phải được kiểm soát chặt chẽ, đừng để thả nổi theo kiểu sống chết mặc bay.
Vụ sạt lở thương tâm ở Ba Vì mà chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình công an nhân dân